Bộ Tài chính đã tổ chức họp báo chuyên đề về công bố Nghị định số 69 của Chính phủ ngày 15 tháng 8 năm 2019.
Về việc sử dụng tài sản công để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án đầu tư xây dựng công trình.
Theo hình thức hợp đồng xây dựng chuyển giao, gọi tắt là dự án BT.
Nghị định số 69 quy định quỹ đất, trụ sở làm việc, tài sản kết cấu hạ tầng và tài sản công khác.
Để thanh toán cho nhà đầu tư khi thực hiện dự án BT.
Nghị định đưa ra 6 nguyên tắc thanh toán, trong đó nhấn mạnh việc thực hiện theo nguyên tắc ngang giá.
Giá trị dự án BT tương đương với giá trị tài sản công thanh toán.
Theo đó, giá trị tài sản công được xác định theo giá thị trường, theo quy định của pháp luật tại thời điểm thanh toán.
Giá trị dự án BT được xác định theo kết quả đấu thầu.
Nghị định cũng quy định chặt chẽ về việc xác định giá trị dự án BT, điều khoản xử lý chuyển tiếp.
Cũng như việc lập dự toán, hạch toán kế toán và quyết toán ngân sách nhà nước khi thực hiện việc thanh toán này.
nghị định có hiệu lực từ ngày một tháng mười năm hai nghìn mười chín